Chiều nay tại Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh Hưng Yên.
Đã tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến cử tri thị xã Mỹ Hào.
Về dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay, đồng thời thông tin thêm về các dự án luật.
Mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại kỳ họp lần này, Bộ Công an đã và đang trình 5 dự án luật, gồm luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, luật căn cước, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật sửa đổi một số điều của luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh và cư trú của người nước ngoài ở Việt Nam.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trả lời cụ thể một số vấn đề cử tri quan tâm như tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet.
Và các trang mạng xã hội, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an đã và đang chỉ đạo đồng bộ nhiều giải pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ các giải pháp kỹ thuật.
Nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm tội phạm vi phạm pháp luật trên không gian mạng, nhất là tội phạm lừa đảo.
Đối với ý kiến của cử tri kiến nghị Quốc hội và các cơ quan chức năng kiểm tra, thanh tra các công ty bảo hiểm.
Đang hoạt động để bảo vệ quyền lợi của người dân tham gia bảo hiểm nhân thọ không bị thiệt hại hoặc thậm chí bị lừa đảo.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục nắm tình hình, chủ động phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi lừa đảo của các tổ chức cá nhân có liên quan nếu có, theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các ý kiến kiến nghị đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan.
Có chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến, kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên.